Các thành viên của Nghị viện châu Âu vào ngày hôm qua đã thông qua một nghị quyết nhằm sớm trao quy chế ứng cử viên trong Liên minh châu Âu EU cho Ukraine và Moldova.
Nghị quyết nhận được 529 phiếu ủng hộ, 45 phiếu chống và 14 phiếu trắng.
Theo đó, Nghị viện châu Âu kêu gọi các nguyên thủ quốc gia tham dự hội nghị thượng đỉnh EU trong 2 ngày 23 và 24 tháng 6.
Sẽ cấp quy chế ứng cử viên EU cho Ukraine và Cộng hòa Moldova ngay lập tức.
Nghị viện châu Âu cũng kêu gọi các nước thành viên EU đưa ra quyết định tương tự đối với Georgia.
Nhưng chỉ sau khi chính quyền nước này thực hiện các ưu tiên đã được nêu theo ý kiến của Ủy ban châu Âu EC.
Sau khi Nga mở chiến dịch quân sự đặc biệt vào cuối tháng 2 vừa qua, Ukraine đã đệ đơn xin gia nhập EU.
Tuy nhiên, các nước thành viên vẫn đang tranh cãi về yêu cầu của Ukraine muốn đẩy nhanh tiến trình kết nạp nước này.